Chiều nay ngày 3 tháng 11 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nguyễn Phú Trọng.
Đã tiếp thân mật đồng chí Vương Nghị, Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc đang ở thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị chân thành cảm ơn Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dành thời gian tiếp đoàn.
Trân trọng chuyển lời thăm hỏi thân thiết và lời chúc tốt đẹp của Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Nhân dịp này, đồng chí Vương Nghị đã thông báo tóm tắt một số nội dung và kết quả chính của Đại hội 19 Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Về quan hệ hai nước, đồng chí Vương Nghị khẳng định Đảng, Chính phủ và nhân dân Trung Quốc hết sức coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống với Việt Nam.
Nhấn mạnh hai nước chia sẻ nhiều điểm tương đồng về lý tưởng và con đường phát triển, có điều kiện thuận lợi để xây dựng cộng đồng chung vận mệnh.
Tăng cường hợp tác thực chất trên tất cả các lĩnh vực, mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định, phồn vinh của khu vực và thế giới.
Đồng chí Vương Nghị bày tỏ chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam và dự hội nghị cấp cao APEC của Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Là chuyến thăm nước ngoài đầu tiên của Tổng Bí thư Tập Cận Bình sau Đại hội 19 Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Thể hiện sự coi trọng cao độ và tình cảm đặc biệt của Tổng Bí thư Tập Cận Bình và Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc đối với Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Mong muốn cùng phối hợp chặt chẽ với phía Việt Nam để chuẩn bị tốt và tổ chức thành công chuyến thăm.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh và đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm Việt Nam của đồng chí Vương Nghị.
Chúc mừng thành công của Đại hội 19 Đảng Cộng sản Trung Quốc, bày tỏ tin tưởng rằng dưới sự lãnh đạo của Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Do Tổng Bí thư Tập Cận Bình làm hạt nhân, nhân dân Trung Quốc nhất định sẽ hoàn thành thắng lợi các mục tiêu mà đại hội đề ra.
Sớm thực hiện thắng lợi mục tiêu hoàn thành xây dựng toàn diện xã hội khá giả.
Tiến tới xây dựng Trung Quốc thành cường quốc hiện đại, xã hội chủ nghĩa giàu mạnh, dân chủ, văn minh, hài hòa và tươi đẹp.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, Đảng và Nhà nước Việt Nam coi trọng việc củng cố và thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống.
Đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Trung đi vào chiều sâu và thực chất, đánh giá cao chuyến thăm Việt Nam.
Và dự hội nghị cấp cao APEC của Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Nhấn mạnh hai bên sẽ phối hợp chặt chẽ để bảo đảm thành công tốt đẹp của chuyến thăm.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, trong thời gian tới, hai bên cần tiếp tục tăng cường trao đổi tiếp xúc giữa lãnh đạo cấp cao hai nước.
Thúc đẩy hợp tác thực chất trên tất cả các lĩnh vực, thực hiện tốt các nhận thức chung quan trọng và thỏa thuận đã đạt được.
Tăng cường tin cậy chính trị, tôn trọng lợi ích chính đáng của nhau, xử lý thỏa đáng các vấn đề tồn tại trong quan hệ hai nước.
Nhằm đưa quan hệ Việt Trung ngày càng phát triển đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả hơn nữa.